Những năm gần đây, phong trào xây dựng nông thôn mới của cả nước ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Trong đó, việc tạo sinh kế cho người dân để nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế bền vững và xây dựng nếp sống văn minh được đặc biệt chú trọng.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai là một trong số các địa phương hưởng ứng mạnh mẽ và thực hiện quyết tâm này.
Trên diện tích 0,8 hectare đất của gia đình, bà Trần Thị Vinh đã trồng 100 gốc bưởi diễn.
Mặc dù mới chỉ một nửa số gốc cho thu hoạch nhưng đã đem lại cho gia đình bà thu nhập lên tới hàng trăm triệu đồng mỗi vụ.
Giá bán trung bình mỗi trái bưởi từ 20.000 đến 30.000 đồng thu mua tại vườn.
Việc xây dựng nông thôn mới sẽ hiệu quả và thực chất hơn.